Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký quyết định số 1742 QĐ-TTg thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo quyết định này, Thủ tướng thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội do có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định số 178 QD UBKT TVK ngày 9 tháng 8 năm 2021. Trước đó, tại kỳ họp thứ 5 diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8 năm 2021 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với một số tổ chức đảng và đảng viên liên quan đến một số vụ án xảy ra tại thành phố Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố, Đảng ủy cơ quan, Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Giai đoạn 2016-2019 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Từ đó, Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Kế hoạch và Đầu tư, một số tổ chức cá nhân cán bộ đảng viên đã vi phạm các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước trong quản lý.
Sử dụng tài chính, tài sản về đấu thầu và thực hiện các gói thầu, nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật xử lý hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm.
Hà Nội đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trong đó 5 đối tượng hiện đang là phóng viên, cộng tác viên của một số cơ quan báo chí.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1979, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Dương Như Nhật, sinh năm 1978, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Nguyễn Gia Lâm, sinh năm 1975, cộng tác viên trang tin Kinh tế Xã hội.
Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1982, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Nguyễn Tuấn Hợp sinh năm 1979, Phó trưởng ban thư ký báo điện tử Dân Trí.
Ngô Đăng Huy sinh năm 1981, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Nguyễn Phạm Minh Tú sinh năm 1978, nguyên trưởng ban phóng viên thuộc tạp chí Kiểm sát.
Ngày 13 tháng 10, tại bến xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, đường Dương Đình Nghệ, phường Mỹ Đình 1.
Công an quận Nam Tử Liêm đã phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng trên đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ ba bộ tú lơ khơ, hơn 350 phỉnh, dụng cụ quy đổi dùng để đánh bạc và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng 18 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Sau khi uống rượu tại căn nhà cấp 4 trong bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các đối tượng chia thành hai chiếu bạc rồi đánh bạc dưới hình thức tá lả và liêng, dùng phỉnh để thay tiền mặt sử dụng trên chiếu bạc.
Với quy ước một phỉnh đổi được 200.000 Việt Nam đồng. Sau khi kết thúc cuộc chơi sẽ quy đổi phỉnh thành tiền để thanh toán thắng thua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tối ngày hôm qua, ngày 19 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh chính thức công bố cấp độ dịch.
Khẳng định là địa phương có cấp độ 1 ở cả ba cấp là tỉnh, huyện và xã, tương ứng với vùng xanh, nguy cơ thấp về dịch COVID-19.
Còn tại tỉnh Bình Phước, tỉnh Bạc Liêu cũng đã ký ban hành công văn khẩn về phân loại cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Cụ thể, có 177 trên 177 đơn vị cấp xã, 13 trên 13 đơn vị cấp huyện và cả tỉnh Quảng Ninh đều thuộc vùng nguy cơ thấp.
Tương ứng với màu xanh. Quyết định này để áp dụng các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Quảng Ninh đã trải qua hơn 112 ngày không có ca nhiễm trong cộng đồng, độ phủ vaccine phòng covid mười chín đạt cao.
Dự kiến sẽ tiêm mũi 2 trong tháng 10 cho 100% người dân được chỉ định tiêm. Năng lực y tế và cách ly của tỉnh được bảo đảm.
Từ cuối tháng 9, tỉnh Quảng Ninh đã cho các hoạt động du lịch, dịch vụ hoạt động trở lại, các điểm du lịch được đón khách du lịch nội tỉnh.
Dự kiến tháng 11 sẽ tổ chức đón khách ngoại tỉnh. Vận tải nội tỉnh hoạt động bình thường, vận tải liên tỉnh từng bước mở các tuyến đến các vùng an toàn về dịch.
Tối ngày 19 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cũng đã ký ban hành công văn khẩn về phân loại cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, ở cấp tỉnh, Bình Phước hiện đang có nguy cơ dịch ở cấp độ 2, cấp huyện có 11 trên 11 huyện, thị xã, thành phố có nguy cơ dịch ở cấp độ 2.
Cấp xã có 110 trên 111 xã có nguy cơ dịch ở cấp độ 2, chỉ có một xã có nguy cơ dịch ở cấp độ 3. Hiện nay, tỷ lệ bao phủ vaccine trên địa bàn tỉnh Bình Phước còn khá thấp.
Cũng trong ngày 19 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xác định và công bố cấp độ dịch COVID-19.
Cụ thể, đối với cấp xã có 64 đơn vị cấp 1, nguy cơ thấp vùng xanh.
Bảy đơn vị cấp huyện cấp 1 nguy cơ thấp vùng xanh, đối với cấp tỉnh, cấp 2 nguy cơ trung bình vùng vàng.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Riêng đối với các đơn vị cấp xã, nếu chuyển từ cấp độ dịch thấp sang cấp độ dịch cao hơn, thời gian áp dụng sau 48 giờ kể từ thời điểm công bố.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, nhiều người dân đã di chuyển từ các tỉnh tâm dịch phía Nam để về quê.
Và đến nay theo thông báo thì nhiều địa phương đã ghi nhận có nhiều trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2 trong số những người này.
Bộ Y tế, cơ quan y tế tại một số tỉnh thành phố đã đưa ra khuyến cáo.
Người dân về từ các tỉnh thành phố có dịch cần tuân thủ nghiêm việc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Vâng, và hiện nay một trong số các giải pháp thích nghi an toàn với dịch bệnh được một số địa phương áp dụng là việc gắn biển trước nhà người cách ly y tế.
Với nhiều cách thức và thời điểm áp dụng khác nhau, xung quanh việc gắn biển này đã có những ý kiến khác nhau về việc nó có thực sự đem lại hiệu quả và.
Và có vi phạm quyền cũng như là lợi ích của các cá nhân hay không?
Đó cũng chính là nội dung mà chúng tôi đề cập đến trong phần tiếp theo của chương trình thời sự.
Việc cách ly là mình giúp cho bảo vệ người thân và những người xung quanh trong cộng đồng.
Có những thời điểm thì trên địa bàn xã thì gần như là rắn đỏ cả một làng.
Làng sa mạc là về 600 người và chúng tôi đều phải dán cái biển như thế.
Tất nhiên là đầu tiên cũng có e ngại, nhưng mà xong dần dần thì là cũng không đi đến nhà ai thì là cũng là bình thường thôi.
Cuối tháng 7 năm 2021, xã Liên Mạc phát hiện 3 ca dương tính với covid 19 trong cộng đồng.
Ngay sau đó, chính quyền địa phương này đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong đó có việc dán biển cách ly y tế.
Tại nhà. Trước khi mà quyết định là dán biển thì ban chỉ đạo của tôi cũng đã cân đối, suy nghĩ rất là nhiều về cái việc là liệu làm như thế này.
Chúng ta có mang đến cái việc là kỳ thị hay không, hoặc là làm cho người bị dán biển.
Người ta cho rằng là như thế là xúc phạm họ các thứ.
Nhưng mà cũng căn cứ tình hình thực tế địa phương thì chúng tôi nhận thấy rằng là nhân dân rất ủng hộ.
Và trong công tác phòng chống dịch thì cái việc tuyên truyền là hàng đầu.
Tuyên truyền để bà con nhận thức được là cái việc này là liên quan đến chính quyền đang làm các biện pháp.
Để mà làm sao đấy đảm bảo cái quan trọng nhất là đảm bảo cái sức khỏe và tính mạng, cái an toàn cho người dân.
Anh Nguyễn Văn Lịch là một trong những người di chuyển từ vùng dịch về và thực hiện cách ly y tế tại nhà thời điểm đó.
Chính quyền địa phương đã thực hiện dán biển trước nhà trong thời gian anh Lịch thực hiện tự cách ly y tế tại nhà 7 ngày.
Và tự theo dõi sức khỏe 7 ngày sau đó.
Việc rán biển này cũng ít nhiều ảnh hưởng đến cuộc sống của bản thân người cách ly và gia đình họ.
Nhưng hầu hết hàng trăm hộ gia đình thực hiện cách ly.
Y tế tại nhà ở xã Liên Mạc trong thời điểm dịch bùng phát đều đồng thuận với chính quyền vì mục tiêu chung là phòng chống dịch bệnh.
Tất nhiên là nó cũng đảo lộn về kinh tế và không làm ăn gì được, không đi đâu mà vợ con cũng hạn chế ra ngoài.
Chúng tôi nhà bên cạnh thì cũng là gia đình, anh em.
Nhưng mà thấy cái biển dán đây, tức là cũng là nhiều ít là cũng một người có dính líu về ảnh hưởng Covid.
Cho nên tất cả các gia đình chung quanh đây là cũng không ai đến nhà.
Trong khi phòng dịch thì cũng phải đề phòng. Đến thời điểm hiện tại, tại xã Liên.
Vẫn còn 3 hộ gia đình vẫn đang thực hiện cách ly và gắn biển cách ly y tế tại nhà. Thế nhưng, đến nay, theo ghi nhận từ chính quyền xã, đợt dịch thứ tư vừa qua, dù có hàng nghìn người dân di chuyển từ vùng dịch về, nhưng địa bàn xã không ghi nhận những trường hợp nhiễm và lây nhiễm dịch bệnh từ những người này, một phần là do làm tốt công tác giám sát cách ly tại nhà, trong đó có việc gắn biển cách ly y tế. Với việc thực hiện cách ly y tế tại nhà thì bản thân người cách ly và gia đình của họ ít nhiều thì sẽ cảm thấy là bất tiện và cuộc sống sẽ bị đảo lộn.
Thế nhưng gắn trong bối cảnh dịch bệnh thì việc thực hiện nhiều giải pháp để phòng chống dịch là hết sức cấp thiết, là mục tiêu sống còn.
Vâng, mặt khác thì hiện nay chúng ta đã có quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bởi vậy với việc thông báo hay là gắn biển cách ly y tế tại nhà sao cho linh hoạt, phù hợp với bối cảnh dịch bệnh.
Thậm chí là phù hợp với thuần phong mỹ tục, tập quán cũng như lối sống sinh hoạt của một cộng đồng dân cư cũng cần phải tính đến khi áp dụng biện pháp gắn biển cách ly y tế tại nhà.
Thông báo gia đình đang có người cách ly, theo dõi y tế tại nhà này được gắn tại nhà có người di chuyển từ vùng dịch về tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Kèm theo thông báo đó là ghi rõ khuyến cáo và thời gian thực hiện cách ly đối với từng trường hợp.
Sau khi để bỏng.

kèm theo thông báo đó là ghi rõ khuyến cáo và thời gian thực hiện cách ly đối với từng trường hợp
Tú thì việc gắn biển thông báo địa điểm cách ly y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch là hành vi mà pháp luật không cấm.
Vấn đề là nội dung và áp dụng linh hoạt như thế nào để phù hợp với từng địa phương và từng bối cảnh dịch bệnh.
Mỗi khi áp dụng một biện pháp nào thì cán bộ địa phương cần phải xem xét tình hình cụ thể của địa phương mình.
Nên treo biển hay không treo biển hay dùng biện pháp khác, cái nào hiệu quả hơn.
Nhưng cũng không, tôi cho rằng không quá nặng nề.
Treo biển cũng được nếu nó hiệu quả.
không treo biển thì không hiệu quả
Biển cũng được nếu có biện pháp hiệu khác, hiệu quả hơn.
Nhưng còn nếu cứ sợ kỳ thị mà không treo biển, nếu sợ phản cảm mà không treo biển.
Đến nỗi dịch nó từ một gia đình nó lan ra nhiều gia đình, cả con ngõ, cả cộng đồng.
Thì đấy lại là một cái điều rất nguy hiểm.
Trong việc giám sát cách ly y tế, ngoài những chế tài xử phạt bằng pháp luật.
Thì còn có nhiều hình thức, giải pháp khác để thực hiện giám sát người cách ly y tế tại nhà.
Như ứng dụng công nghệ.
Tăng cường tuyên truyền qua loa phát thanh hay phát huy hiệu quả giám sát cộng đồng.
Thế nhưng nếu chỉ trông chờ vào những biện pháp xử lý bên ngoài mà bản thân mỗi người thực hiện cách ly y tế.
Không thực hiện nghiêm túc thì khó có thể đạt được hiệu quả phòng dịch bền vững và lâu dài.
Các số báo ra sáng nay có gì nổi bật, mời quý vị cùng biên tập viên Dương Trang cập nhật trong mục điểm báo ngay sau đây.
Xin mời chị Dương Trang.
Vâng ạ, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương, biên tập viên Minh Hương.
Vâng thưa quý vị, nhiều người dân đã phản ánh về thông tin tiêm chủng trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử của họ.
Vẫn bị sai hoặc là thiếu dù đã phản ánh trên cổng tiêm chủng quốc gia.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông thì sau ngày 25 tháng 10, với các thông tin về tiêm vaccine vẫn còn sai sót.
Người dân cần phản ánh trực tiếp với cơ sở đã tiêm chủng.
Trước đây khi triển khai tiêm, các nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 chỉ xác thực được số.
Điện thoại của người đến tiêm thông qua mã OTP trên điện thoại.
Với các trường thông tin khác, do chưa có cơ sở dữ liệu gốc để so sánh, đối soát nên chưa được xác thực.
Gây sai sót trong quá trình cán bộ y tế nhập liệu thủ công.
Cơ quan chức năng khuyến cáo sau khi tiêm, trong thời gian chờ theo dõi phản ứng sau tiêm.
Người dân kiểm tra thông tin trên sổ sức khỏe điện tử và đề nghị cơ sở tiêm kiểm tra lại.
Trong trường hợp không có chứng nhận tiêm trên sổ sức khỏe điện tử.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Tại nhiều địa phương trong cả nước, giá lợn xuất chuồng liên tục lao dốc.
Điều đáng nói là trong khi giá lợn hơi giảm sâu.
Thì giá lợn bán lẻ tại các chợ truyền thống và siêu thị vẫn cao.
Nghịch lý này không chỉ khiến cho các hộ chăn nuôi lao đao mà người tiêu dùng cũng bị thiệt thòi.
Nhiều tiểu thương cho rằng do nguồn thịt phải lấy qua nhiều khâu trung gian nên giá bán rất cao.
Hơn nữa ảnh hưởng của dịch Covid-19, khâu trung gian cũng có cớ để tăng giá.
Vì phải cộng thêm chi phí trong vận chuyển, nhân công bốc vác và chi phí xét nghiệm để phòng chống dịch.
Để khắc phục những bất cập trên, theo các chuyên gia.
Cần tiếp tục sản xuất chăn nuôi lợn theo các chuỗi liên kết khép kín.
Phát huy vai trò của các doanh nghiệp, hiệp hội để cân đối, điều hòa sản xuất sát hơn với thị trường.
Đồng thời tạo điều kiện tốt nhất cho lưu thông và bình ổn thị trường sản phẩm chăn nuôi.
Thưa quý vị, trên báo Đầu tư có bài viết mang tựa đề Giá cao vút.
Việt Nam tiêu cả tỷ đô la Mỹ nhập phân bón.
Giá các loại phân bón trên thế giới đang tăng cao.
Dẫn đến nguồn ngoại tệ Việt Nam chi ra để nhập khẩu nhóm hàng này 9 tháng của năm 2021 đã trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Thông tin được đăng tải trên báo Đầu tư.
Lý giải thực trạng này, các chuyên gia cho rằng dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia.
Đang tiếp tục gây khó khăn cho thị trường phân bón thế giới.
Từ nửa cuối tháng 9 đến nay, nhiều nhà máy sản xuất ammoniac tại châu Âu.
Buộc phải tạm dừng hoạt động do giá thành sản xuất tăng cao vì thiếu khí đốt.
Đà nhảy múa của giá phân bón còn đến từ việc thiếu nghiêm trọng nguyên liệu đầu vào.
Đứt gãy chuỗi logistics, nguồn cung khan hiếm, giá phân bón tăng phi mã đã làm tăng chi phí sản xuất.
Làm nhiễu loạn thị trường phân bón và gây khó khăn cho các hộ nông dân.
Mặc dù cơ quan chức năng khẳng định sản xuất phân bón trong nước vẫn đáp ứng đủ nhu cầu.
Nhưng nhập khẩu phân bón từ đầu năm đến nay vẫn tăng chóng mặt.
Trước thực trạng chậm di rời trụ sở bộ ngành ra khỏi khu vực nội đô.
Theo báo Kinh tế và Đô thị tới nay, trong điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng thủ đô đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2050, Hà Nội sẽ có định hướng rõ hơn về vấn đề này.
Mặc dù đến nay đã có 9 bộ ngành hoàn thành việc đầu tư xây dựng và chuyển về làm việc tại trụ sở mới.
Song nhiều bộ tiếp tục sử dụng trụ sở cũ, hầu như chưa có bộ nào thực hiện việc bàn giao cho thành phố Hà Nội khai thác sử dụng.
Theo các chuyên gia, một số bộ ngành đã di rời đều lấy đất để làm cơ sở hai.
Nhưng vẫn giữ trụ sở cũ vì thời hạn giao đất theo luật đất đai.
Do đó, Hà Nội rất cần một cơ chế đặc thù để có thể sớm thu hồi đất.
Sau khi các đơn vị di rời để thực hiện theo đúng chủ trương của Thủ tướng.
Đồng thời chính phủ cũng cần có giải pháp cân đối ngân sách cho các bộ ngành.
Nhằm để có đủ nguồn lực sớm xây dựng trụ sở mới.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức tiếp theo trong bản tin sáng phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Cảm ơn biên tập viên Dương Trang.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Đã khởi tố bị can Trần Công Xuân thêm tội danh tổ chức đánh bạc.
Trước đó, đối tượng này đã bị khởi tố và tạm giam về tội hủy hoại tài sản.
Trước đó, ngày 1 tháng 1 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt xóa điểm đánh bạc với quy mô lớn.
Từ khi vừa mới hình thành, bắt quả tang 153 đối tượng đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Kiên Giang, An Giang, Đồng Tháp, Cần Thơ.
Đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại kho gạo bỏ hoang thuộc địa bàn huyện Vĩnh Thạnh.
Tang vật thu giữ gồm 2 tỷ 349 triệu đồng, 38 con gà đá, một bộ tài xỉu, 17 xe ô tô.
Tám xe mô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố vụ án, khởi tố 30 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vụ án đã được chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh thụ lý theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra thu thập chứng cứ, đến ngày 12 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh tiếp tục khởi tố bị can Trần Công Xuân.
Thêm tội tổ chức đánh bạc.
Trước đó, ngày 26 tháng 3 năm 2021, Trần Công Xuân đã bị khởi tố và tạm giam về tội hủy hoại tài sản.
Ngày 10 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thốt Nốt đã kết luận điều tra.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố các bị can Trần Công Xuân và các đồng phạm gồm.
Nguyễn Quốc Cường, Nguyễn Quốc Tài Nguyên, Hồ Thanh Hải về tội hủy hoại tài sản.
Trịnh Thanh Tú, Nguyễn Minh Tới về tội không tố giác tội phạm.
Chiều 19 tháng 10 tại vựa hải sản ở quận 10.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy lớn khiến cho hai xe tải và hai xe máy bị thiêu rụi.
Toàn bộ mái tôn bị đổ sập và biến dạng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ cùng ngày, người dân phát hiện khói lửa bốc lên từ nhà xưởng.
Nằm trên đường Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc, quận 12, tp hcm nên vội hô hoáng.
Người dân tại chỗ đã dùng nước bình chữa cháy để dập lửa nhưng không thành.
Do bên trong căn nhà bị cháy chứa nhiều dụng cụ dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Khói đen bốc cao hàng chục mét.
Nhiều người dân sinh sống bên cạnh lo sợ lửa cháy lan nên nhanh chóng di chuyển ra khu vực an toàn.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12.
Cùng phòng pc bảy công an tp hcm đã điều động hàng chục xe chữa cháy.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tiến hành chữa cháy.
Sau hơn một giờ, đám cháy được lực lượng chức năng khống chế hoàn toàn.
Vụ cháy không có thương vong về người, nhưng hai xe máy, hai xe tải.
Cùng nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Được biết nhà xưởng bị cháy là chuyên chế biến hải sản.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do chập điện trong quá trình sản xuất.
Thưa quý vị, bến phà Cát Lái nối Đồng Nai với thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa điều chỉnh giờ hoạt động thời gian từ 5 giờ đến 20 giờ mỗi ngày.
Nhằm phục vụ hành khách và các phương tiện qua phà cho phù hợp với công tác phòng chống dịch Covid-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, việc vận chuyển hành khách.
Phải bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trên phà luôn trang bị đầy đủ dung dịch khử khuẩn, thực hiện khử khuẩn sau mỗi chuyến.
Đối với thời gian dừng hoạt động từ sau 20 h ngày hôm trước đến 5 h ngày hôm sau.
Đơn vị vẫn đảm bảo duy trì chế độ trực 24 trên 24 giờ.
Phục vụ kịp thời trong trường hợp khẩn cấp, cấp cứu, phục vụ công tác chống dịch.
Vận chuyển người đi cách ly.
Thưa quý vị, nhà ở cho công nhân là vấn đề được đặc biệt quan tâm trong suốt thời gian gần đây.
Tại phiên bế mạc kỳ họp thứ ba Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 10.
Lãnh đạo Sở Xây dựng cho biết sẽ sớm rà soát nhu cầu cũng như là hiện trạng nhà ở.
Nhà thuê trọ cho công nhân trên địa bàn của thành phố để có cơ chế và chính sách phù hợp.
Từ đầu năm 2021, Sở Xây dựng đã có kế hoạch về chương trình phát triển nhà ở.
Kế hoạch nhiệm kỳ 2021-2025 và kế hoạch hàng năm.
Trong nhiệm kỳ này, tp hcm sẽ xây dựng 50 triệu m hai nhà ở.
Với 366.
Căn nhà, bao gồm gần 30.000 nhà ở xã hội cho công nhân.
Người có thu nhập thấp trên địa bàn thành phố.
Về nhà cho thuê trọ, theo thống kê của Sở Xây dựng tp hcm.
Hiện có khoảng 99 hộ cho thuê với hơn 723 phòng.
Trên 1.600.000 người thuê, trong đó khoảng 889.000 người là công nhân.
Năm 2020, thành phố đã ban hành quyết định hướng dẫn cho người dân xây phòng trọ.
Đưa ra các tiêu chí, tuy nhiên lúc đó tiêu chí lớn nhất là thoát hiểm.
Cứu hộ cứu nạn và phòng cháy chữa cháy.
Qua cái đại dịch này thì Sở Xây dựng tham mưu cho thành phố ban hành cái kế hoạch để kiểm tra.
Từng cái nhà trọ để xác định các cái phòng mà không có đủ điều kiện.
Về phòng cháy chữa cháy, về chỗ ở cho người công nhân.
Về cái độ thông thoáng để phòng chống dịch bệnh lây lan đó.
Thì sẽ có đề xuất cái cơ chế chính sách để hỗ trợ cho người dân.
Cho các chủ nhà trọ, kể cả cho công nhân được.
Để có cái chỗ.
Ở tốt hơn cho cái nhóm là gần 800.000 cái căn phòng trọ trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian sắp tới thì Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tập trung.
Nghiên cứu đề xuất để báo cáo cái chính sách cải thiện cái nhà trọ.
Vì đây là một số lượng rất lớn và có thể chúng ta làm được nhanh trong thời gian sắp tới.
về nhà trên kênh rạch trong nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tp hcm đã xây dựng chương trình giải tỏa.
Đến nay đã giải tỏa trên 2 căn, hiện còn 20 căn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có cơ chế chính sách.
Để kêu gọi và hợp tác đầu tư để nâng cấp.
Nhằm cải thiện môi trường sống cho dân và cải thiện nhà lụp sụp.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, tiếp nối hiệu ứng của mùa đầu tiên.
Tuần lễ doanh nhân và sách lần thứ hai năm 2021.
Vừa được khởi động vào chiều tối 19 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh việc công bố 100 đầu sách chất lượng.
Sự kiện năm nay còn khuyến khích sự tham gia viết lách của cộng đồng doanh nhân.
Thông qua cuộc thi bình chọn và cảm nhận tác phẩm mới.
Hội đồng Phát triển sách doanh nhân được thành lập năm 2000.
Nhân tuần lễ doanh nhân và sách mùa đầu tiên.
Mới đây, hội đồng này đã công bố kết quả top 100 ấn bản hay và hữu ích.
Trong kinh doanh và phong cách sống doanh nhân.
Lựa chọn từ 212 tựa sách do 23 đơn vị ứng cử.
100 quyển sách đáng có này sẽ trở thành bạn đồng hành của người lao động, của người quản lý doanh nghiệp, góp phần nâng cao năng lực mặt làm việc, năng lực quản trị, năng lực cạnh tranh nói chung của doanh nghiệp, có thêm nhiều động lực để viết sách nhằm chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm với giới trẻ.

Buổi công bố 100 ấn bản hay nhằm hướng đến tuần lễ doanh nhân và sách lần thứ hai.
Diễn ra từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 12 năm nay.
Đến đầu tháng 12 đó thì chúng ta sẽ tổ chức tốt.
Có điều kiện tốt để chúng ta tổ chức một tuần lễ diễn ra offline.
Về kỳ vọng doanh thu đó.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là có kỳ vọng tốt.
Là bởi vì cái kết quả mà chọn ra được 100 cái tác phẩm.
Nó sẽ thuyết phục người mua.
Và thông qua các cái tổ chức nghề nghiệp.
Ví dụ như là hội doanh nhân, hội doanh nghiệp.
Hội Doanh nhân trẻ trực tiếp giới thiệu cái danh mục sách này.
Từ 100 đầu sách tuyển chọn đợt 1 trong mùa thứ hai.
Ban tổ chức tuần lễ doanh nhân và sách.
Tiếp tục tổ chức.
bình chọn tấp mười quyển sách đáng đọc năm hai nghìn hai mươi
Một tác phẩm do doanh nhân viết.
Được độc giả yêu thích nhất cũng sẽ được vinh danh.
Một cuộc thi đánh giá cảm nhận sách cũng vừa được khởi động.
Người dự thi quay video cảm nhận với thời lượng không quá 6 phút.
Về sách tâm đắc nhất.
thời hạn nộp bài từ nay đến hết ngày mười chín tháng mười một
Kết quả thắng cuộc sẽ được công bố.
vào lễ bế mạc tuần lễ doanh nhân và sách năm hai nghìn hai mươi bốn
Quý vị thân mến, hôm nay là ngày 20 tháng 10.
Ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Sáng Phương Nam xin được giới thiệu đến tất cả quý vị.
Những bông hồng thép của công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Họ đã và đang miệt mài với công việc sát cánh cùng với đồng đội.
Để hỗ trợ người dân quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Đây là hình ảnh gặp gỡ qua lăng kính.
Sau hơn 3 tháng xa cách của ba mẹ con thiếu tá Trần Thị Bắc Hiếu.
Đội trưởng đội quản lý hành chính công an thành phố Long Khánh.
Sau khi hoàn thành công tác phòng chống dịch.
Một số cán bộ chiến sĩ được cho nghỉ phép.
Nhưng chị Hiếu vẫn đang miệt mài ở đơn vị.
Để cùng đồng đội giải quyết các thủ tục.
Cấp trả thẻ căn cước cho người dân.
Sau thời gian dài tồn động do giãn cách.
Dù nỗi nhớ thương con.
Nhưng chị Hiếu vẫn quyết tâm cùng chồng.
Cũng làm trong ngành.
Chia sẻ nỗi nhớ khó khăn của gia đình.
Cố thêm ít thời gian nữa.
Để cùng nhân dân chiến thắng đại dịch thế kỷ.
Cũng đã rất gần và rất là sắp gần rồi. Cái chiếc áo phòng hộ của những lực lượng y tế.
Hay lực lượng tuyến đầu mặc vào để chống dịch.
Cũng sắp được cởi bỏ ra rồi.
Và trên đường phố thì mọi người dân cũng đã sắp có thể được đông vui như trước đây.
Thì chúng tôi cảm thấy là cái sự cống hiến này của chúng tôi.
Và cái sự chung tay này chúng tôi.
Là một cái điều cảm thấy là rất là tự hào.
Cũng như thiếu tá Hiếu.
Suốt thời gian qua.
Hai con nhỏ của thiếu tá Tống Thị Phương Thảo.
Phó trưởng công an xã Bào Trâm, thành phố Long Khánh.
Cũng được gửi về ngoại chăm sóc.
Cả hai vợ chồng chị.
Người ở tuyến xã, người tuyến thành phố.
Tập trung cho công tác phòng chống dịch.
Vừa phải đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Bản thân tôi nói riêng.
Và cán bộ nữ công an nói chung.
Đã xác định tinh thần sẵn sàng.
Cùng đồng chí đồng đội tham gia phòng chống dịch.
Bản thân chị em chúng tôi nhận thức rõ.
Sự nguy hiểm của lây lan dịch bệnh.
Do vậy chị em chúng tôi đã quyết tâm.
Cùng với các lực lượng khác.
Tham gia đẩy lùi dịch bệnh.
Chúng tôi đã nhận thức được rằng.
Chỉ có đẩy lùi được dịch bệnh.
Thì chị em chúng tôi mới có thể được về nhà.
Ngoài công tác phòng chống dịch.
Công tác đảm bảo an sinh xã hội cho nhân dân.
Cũng được chị và đồng đội.
Triển khai thực hiện kịp thời.
Theo đó đã trao tặng 600 phần quà.
Trứng cút, gà, vịt.
Hai tấn rau củ quả, nấm bào ngư.
Tấn gạo và xây dựng được.
Ba mô hình hỗ trợ nhân dân gồm.
Chuyển rút tiền ở trụ sở công an.
Chuyến xe nghĩa tình tạo việc làm cho đồng bào dân tộc.
Trong lòng người dân. Quân sự của công an xã ngày đêm lặn lội.

đã để lại nhiều ấn tượng đẹp
Thòi rất nhiều, xa gia đình, xa vợ con, xa chồng, đó, hy sinh để mà phòng.
Chống dịch. Chúng tôi luôn ghi nhận.
Những thành tích của chị em phụ nữ.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Động viên chị em phụ nữ.
Dịch bệnh rồi sẽ qua đi.
Nhưng những dấu ấn từ những bóng hồng công an.
Ở tuyến đầu đã không ngại khó.
Ngại khổ, chấp nhận hy sinh.
Lao vào tâm dịch và chiến đấu.
Bằng trái tim quả cảm can trường.
Để tạo thành lá chắn thép.
Chống đỡ dịch bệnh.
Và hình ảnh của những bông hồng thép sẽ còn mãi trong lòng nhân.
Dân. Trong phần tiếp theo của chương trình, từ ngày 21 tháng 10 năm 2021, ngành hàng không Việt Nam được tăng.
Suất chuyến bay nội địa. Trong tiểu mục Sống đẹp hôm nay, cùng gặp gỡ nữ trưởng công an.
Phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long, người phụ nữ luôn tận tụy với công việc, gần gũi với nhân dân. Chuyển sang các tin tức giao thông đáng chú ý.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có đánh giá.
Về tình hình thực hiện.
Đó chính là tổ chức hoạt động.
Vận tải hành khách của các lĩnh vực đường bộ.
Đường sắt, đường hàng không.
Đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và theo đó thì trên cơ sở đánh giá thực tế.
Kết quả thí điểm đợt đầu tiên.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục xây dựng kế hoạch.
Phục hồi đường bay nội địa.
trong thời gian từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi
từ ngày hai mươi một tháng mười đến hết ngày ba mươi tháng mười một
Cụ thể như sau, đường bay đi Hà Nội.
Tp hcm, Hà Nội đi Đà Nẵng.
Đà Nẵng đi thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngược lại, thực hiện không quá 6 chuyến.
Hàng ngày mỗi chiều từ ngày 21 tháng 10.
đến ngày mười bốn tháng mười một
Và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
từ ngày mười năm tháng mười một đến ngày ba mươi tháng mười một
Các đường bay khác thực hiện.
Không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Tần suất khai thác của mỗi hàng không.
Trên từng chặng bay.
Sẽ được tăng thêm một chuyến bay.
Một ngày.
Vào các thời điểm.
ngày một tháng mười một và ngày mười năm tháng mười một
Nếu hệ số sử dụng ghế trung bình.
Trên chặng bay đó của toàn bộ các hãng hàng không.
Trong vòng 7 ngày trước đó.
Đạt từ 75% trở lên.
Sau một tuần thí điểm tổ chức hoạt động.
Vận tải hành khách của lĩnh vực đường bộ.
Nhiều địa phương còn có quy định quá chặt chẽ.
Việc xét nghiệm, cách ly đối với người.
Về địa phương nên không ít người dân.
Vẫn còn e ngại lo lắng khi đi lại.
Bằng xe khách liên tỉnh.
Theo thống kê của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 10.
Có 48 địa phương đã được Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng ý cho thực hiện khôi phục.
Hoạt động tuyến vận tải hành khách.
Cố định liên tỉnh, có 38 địa phương.
Đã tổ chức khai thác với tổng số tuyến.
đăng ký là bảy trăm chín mươi ba
Trong đó số tuyến thực chạy là năm trăm.
Số chuyến đăng ký.
Hoạt động một ngày là 1.970 chuyến.
Số chuyến hoạt động.
thực tế là một nghìn ba mươi bảy
Số xe hoạt động là 944 xe.
số khách vận chuyển là năm sáu trăm bốn mươi một
Trên cơ sở này.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Tiếp tục ủng hộ việc mở lại hoạt động vận tải hành khách đường bộ.
Công bố kịp thời cấp độ dịch.
Tại địa phương để Sở Giao thông Vận tải.
Các địa phương tra cứu và thống nhất.
Tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Thưa quý vị, dịp lễ.
Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 năm nay.
Diễn ra trong bối cảnh chịu ảnh hưởng.
Của đại dịch Covid-19 lần thứ tư.
Do đó thì thị trường quà tặng 20 tháng 10.
Cũng bớt sôi động và có phần.
Trầm lắng hơn so với mọi năm.
Tuy nhiên là tại các cửa hàng lưu niệm hay là.
Các cửa hàng hoa thì vẫn tấp nập khách hàng.
Đến mua đồ để có thể chuẩn bị những món quà.
Gửi đến phái đẹp. Và ngay sau đây sẽ là.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thưa quý vị, trên các tuyến phố.
Ở Hà Nội thì các cửa hàng hoa.
Cũng như là các cửa hàng lưu niệm.
Đang tất bật chuẩn bị các mặt hàng.
Để làm quà tặng 20 tháng 10.
Và như quý vị có thể thấy thì ngay sau lưng tôi.
Chính là không khí mua hàng của các vị khách nơi đây.
Tại cửa hàng đồ lưu niệm này.
Lượng khách ra vào thường xuyên.
Để chọn mua những món quà chúc mừng.
Ngày Phụ nữ 20 tháng 10.
Do dịch bệnh covid 19.
Cho nên là mặt hàng nó rất là ít.
Nó không để sầm uất như năm ngoái.
Khách hàng mua thì nói chung là ít hơn.
Năm ngoái nó không đông khách.
Thứ hai nữa là.
Vì là dịch Covid nhiều quá.
Cho nên là nếu mà để nói.
Để bán hàng đồ mặt hàng này.
Thì nó chỉ là 3-4 ngày hôm nay thôi.
Là bắt đầu khách hàng bắt đầu đi mua.
Tương tự như các cửa hàng bán đồ lưu niệm.
Thị trường hoa năm nay.
Cũng kém nhộn nhịp hơn so với mùa 20 tháng 10 trước.
Giá hoa vẫn ở mức khá cao.
Không có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tuy nhiên, dễ có thể nhận thấy.
Khách hàng đến mua hoa.
Chủ yếu là nam giới.
Đây chính là sự quan tâm của đấng mày râu.
Dành cho người phụ nữ của mình.
Năm nay là.
Ảnh hưởng đến dịch Covid.
Thành ra là cái mặt hàng hoa nó không được đa dạng.
Và tuy rằng là.
Mặt hàng đã ít rồi nhưng mà nó lại cũng đắt hơn.
So với mọi năm.
Mà lượng khách nó cũng giảm đi đến.
30 đến 50% lượng khách.
Năm nay thị trường hoa thì nó vắng vẻ hơn mọi năm.
Tuy nhiên thì đi mua năm nay nó dễ.
Không như các năm là phải chen chúc.
Những cái ngày này đi mua hoa tặng chị em.
Là rất cần thiết.
Cũng nhân ngày này xin chúc tất cả chị em phụ nữ trên.
Hà Nội cũng như cả nước.
Vui vẻ, mạnh khỏe.
Và hạnh phúc.
Nắm bắt nhu cầu và tâm lý mua quà tặng.
Tháng 10, nhiều cửa hàng trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đã đưa ra nhiều chương trình.
Khuyến mãi để thu hút khách hàng.
Kích cầu mua sắm.
Dịp lễ 20 tháng 10 năm nay diễn ra.
Khi Hà Nội vừa bắt đầu quay trở lại.
Trạng thái bình thường mới.
Nên thói quen mua sắm của người tiêu dùng thay đổi.
Ảnh hưởng không nhỏ đến chủ cửa hàng kinh doanh.
Tuy nhiên, món quà.
Lớn hay nhỏ thì trong thời điểm này.
Cũng vô cùng quý giá.
Như một lời chúc mừng tới tất cả.
Các chị em phụ nữ.
Quý vị thân mến, với bản lĩnh cương trực.
Tinh thần quyết đoán, dũng cảm mưu trí.
Đầy gan dạ, Trung tá Nguyễn Thanh Loan.
Trưởng công an phường Tân Hòa.
Thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Đã cùng với đồng đội của mình bám chặt địa bàn.
Giải quyết các vụ việc mâu thuẫn tại địa phương.
Trên tinh thần thấu tình đạt lý.
Vâng, đặc biệt là đã đẩy mạnh.
Nhiều biện pháp tấn công quyết liệt.
Với các loại tội phạm. Nhờ vậy thì tình hình.
An ninh trật tự trên địa bàn được ổn định.
Đời sống của người dân từng bước được nâng lên.
Và nhân ngày 20 tháng 10 xin gửi.
Những lời chúc tốt đẹp nhất tới các nữ cán bộ.
Chiến sĩ trên cả nước. Xin chúc.
Các chị luôn hạnh phúc và thật nhiều sức khỏe.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Địa bàn phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long.
Tiếp giáp với các tỉnh Đồng Tháp, Tiền Giang.
Đặc biệt là có quốc lộ 80 đi qua.
Vì vậy, công tác tham mưu thực hiện.
Đảm bảo an ninh trật tự luôn là bài toán khó.
Đối với người đứng đầu lực lượng công an.
Nơi đây. Đáng nói.
Đó lại là một nữ cán bộ chiến sĩ.
Vừa đảm bảo tốt công tác chuyên môn.
Vừa hoàn thành công việc của gia đình.
Nhận nhiệm vụ chưa lâu tại địa bàn.
Phường Tân Hòa, Trung tá Nguyễn Thanh Loan.
Luôn được người dân địa phương.
Niềm nở đón nhận và vui mừng.
Mỗi khi tiếp xúc. Chị Loan chị cũng nhiệt tình, xuống đây chị cũng chỉ dẫn, chị giải quyết đồ làm cũng gọn, nhanh lẹ. Cảm ơn mấy anh chị đây rất nhiều. Từ khi chị Loan có về công tác tại
Dân ở đây cũng là rất là vui mừng, phấn khởi và cảm thấy cái tinh thần an ninh trật tự ở địa phương được giữ gìn rất tốt. Xác định công tác tuyên truyền là một trong.
Những biện pháp giảm thiểu các loại.
Vi phạm pháp luật. Do đó, ngay từ khi.
Mới về nhận nhiệm vụ tại đây, đồng chí Loan.
Đã cùng đồng chí đồng đội thường xuyên.
Xuống các tổ khóm tuyên truyền.
Kiến thức pháp luật về phương thức hoạt động.
Của các loại tội phạm đến tận nhà.
Các hộ kinh doanh buôn bán ven quốc lộ 80.
Tuyên truyền nhắc nhở, chấp hành nghiêm.
Về hành lang an toàn đường bộ.
Tránh để xảy ra các vụ va chạm hay.
Tai nạn liên quan tại địa phương.
Khi về đây thì xác định được.
Tình hình là thứ nhất về địa bàn.
Thì địa bàn mình ở đây thì Tân Hòa.
Nó rộng so với địa bàn cũ của tôi thời trước.
Phụ trách ở Tân Phượng 2 là rộng khoảng 5 lần.
Thì lực lượng công an phường.
Được sự chỉ đạo của công an thành phố, đồng thời.
Đảng ủy ủy ban cũng chỉ đạo về mặt đảm bảo.
Về an ninh chính trị cũng như trật tự an toàn xã hội.
Bên cạnh đó thì có sự phối hợp.
Nhiệt tình giữa hai lực lượng, thứ nhất là lực lượng.
Sự, thứ hai là lực lượng của dân phố.
Thì các anh em đã cùng với lực lượng công an.
Là hỗ trợ giải quyết vấn đề về an ninh trật tự.
Hiện phường Tân Hòa có 7 chốt.
Kiểm soát dịch bệnh covid 19 do địa phương.
Quản lý để người dân hạn chế.
Giao thương cũng như đi lại trong khu vực.
Được an toàn, ngoài việc phân công các lực lượng.
Công an, quân sự, lực lượng dân phòng.
Dân phố đóng chốt, đồng chí Loan.
Còn thường xuyên xuống tận các chốt.
Kiểm tra, chia sẻ, khích lệ tinh thần.
Làm việc của các thành viên, từ đó.
Tạo mối quan hệ gần gũi, gắn bó, đảm bảo.
Hoàn thành tốt công việc được giao.
Với phương châm đối với công việc.
Phải tận tụy. Trưởng công an.
Phường Tân Hòa đã và đang tạo dựng hình ảnh.
Người chiến sĩ công an đi dân nhớ.
Ở dân thương, góp phần.
Đưa cuộc sống của người dân được bình yên.
Những hình ảnh đẹp về các nữ cán bộ chiến sĩ công an.
Tỉnh Vĩnh Long đã khép lại chương trình.
An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.